Tình hình phòng chống dịch COVID-19 trong những ngày qua trở nên phức tạp hơn khi hàng loạt ca nhiễm có liên quan tới công ty Trường Sinh.
Cung cấp các dịch vụ tiện ích tại bệnh viện.
Tỉnh Thái Nguyên đã khẩn trương kiểm tra, rà soát hoạt động của công ty Trường Sinh tại các bệnh viện.
Đồng thời bố trí mua sắm thêm trang thiết bị y tế, sẵn sàng ứng phó với dịch COVID-19.
Bệnh viện A Thái Nguyên ký hợp đồng với công ty Trường Sinh từ năm 2014 đến nay.
Công ty chỉ kinh doanh một cửa hàng tạp hóa mini trong khu vực bệnh viện, không cung cấp suất ăn và nước sôi.
Ngay ngày 31 tháng 3, Bệnh viện A Thái Nguyên đã chủ động tạm dừng hoạt động của công ty Trường Sinh tại bệnh viện. Từ ngày 8 tháng 3 trở lại đây thì cửa hàng tự chọn Trường Sinh tại Thái Nguyên không nhập bất cứ một chuyến hàng nào từ công ty mẹ và không.